Trước tình hình mưa lũ tại miền Trung thì ngày 31 tháng 10, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện khẩn số 33.
Gửi Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh từ Nghệ An đến Ninh Thuận triển khai các phương án ứng phó với mưa lũ.
Theo đó, trong 2 ngày 30 và 31 tháng 10, mưa lớn lại tiếp tục xuất hiện ở các tỉnh Trung Bộ, đặc biệt là các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Nơi vừa chịu thiệt hại nặng nề của đợt mưa lũ kỷ lục.
Hiện mực nước trên các sông tại Quảng Bình, Hà Tĩnh tiếp tục lên nhanh ở mức báo động 1, báo động 2, trên báo động 2.
Nhiều địa phương lại tiếp tục bị chia cắt do nước lũ.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương ven biển từ Nghệ An đến Ninh Thuận.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, thông báo kịp thời cho người dân biết để chủ động các biện pháp phòng chống.
Tổ chức rà soát các điểm có nguy cơ cao để tổ chức di dân đến nơi an toàn, kiểm tra các hồ chứa.
Chủ động việc xả lũ đảm bảo an toàn cho đập và hạ du, nhất là đối với các hồ chứa nhỏ do địa phương quản lý.
Bố trí lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn tại những khu vực trọng điểm sung yếu để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.